Cục Thuế Tp Hcm vừa ban hành quyết định xử phạt vi phạm hành chính về thuế đối với công ty cổ phần vàng bạc đá quý Phú Nhuận PNG.
Theo quyết định này, PNJ đã thực hiện hành vi vi phạm hành chính là chưa kê khai nộp thuế giá trị gia tăng đối với hàng hóa khuyến mại vượt mức đăng ký với Sở Công Thương, đã kê khai thuế doanh thu tài chính không đúng quy định.